Xin được kính chào quý vị và các bạn.
Quý vị thân mến, từ đêm qua, thủ đô Hà Nội và các tỉnh phía Bắc đã thực sự bước vào những ngày mưa lớn.
Trong đó thì mưa nhiều nhất sẽ tập trung ở khu vực vùng núi.
Và đây cũng là những nơi sẽ phải đối mặt với nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Bà con cần hết sức lưu ý.
Mưa dồn dập về đêm và sáng sớm, trong đó thì dự báo đêm nay và đêm mai là những khoảng thời gian có lượng mưa lớn nhất trong đợt này.
Và nhiều khả năng là mưa sẽ kéo dài đến tận thứ hai tuần sau.
Tuy nhiên, xen kẽ với các khoảng mưa lớn ngắt quãng sẽ là tạnh ráo.
Nhờ có mưa nên nhiệt độ ngày cũng sẽ mát mẻ, cao nhất chỉ là vào 32 độ C.
Vâng ạ, mát mẻ, dễ chịu, cộng với việc nhiều nơi đã dần được nới lỏng giãn cách.
Tuy vậy quý vị cũng đừng vì thế mà ra đường quá nhiều, bởi vì dịch thì vẫn đang diễn biến rất khó lường.
Chỉ cần một phút chủ quan lơ là thôi thì không đảm bảo giãn cách thì có thể sẽ xảy ra bất cứ điều gì chúng ta không thể nói trước.